Thưa quý vị, báo chí Lào số ra ngày 9 tháng 8 đưa tin, chính quyền và quân đội của nước này đang tiếp tục tìm kiếm một tài xế người Việt.
Được báo mất tích sau vụ lở đất trên đoạn quốc lộ 8 nằm giữa tỉnh Khumuan và Bô Ly Khăm Xây.
Vụ sạt lở đất lớn xảy ra tại 4 điểm dọc theo quốc lộ 8, đoạn đường giữa huyện Khung Khan và tỉnh Không Muan và tỉnh Bô Ly Khăm Xây.
Vào ngày 4 tháng 8, đẩy 110 phương tiện gồm 95 xe tải, 13 xe bán tải, một xe buýt và một xe máy vào khe núi.
Đến nay, lực lượng quân đội Lào đã giải cứu được 45 công dân Việt Nam bị mắc kẹt sau vụ lở đất trên đoạn đường trên.
Và giúp 40 phương tiện bị kẹt thoát khỏi các khu vực bị ảnh hưởng bởi lở đất.
Công an huyện Can Lộc vừa ra quyết định khởi tố bị can với 6 đối tượng về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Thuê một căn hộ trung cư tại thành phố Hồ Chí Minh làm địa điểm mua các công cụ như là điện thoại, sim điện thoại, tài khoản ngân hàng.
Sau đó lập các trang để chạy quảng cáo làm giấy tờ giả bằng cấp.
Võ Đình Văn lần lượt tuyển thêm các đối tượng là Nguyễn Thanh Phi, Hồng Quang Lợi, Đỗ Ngọc Thương, Trần Quốc Tâm và Đặng Thành Sang đến làm cùng mình.
Các đơn hàng thành công, Văn sẽ tổng hợp lại để trả tiền công cho Phi, Lợi, Thương và Tâm.
Dựa trên giá trị phần trăm làm ra, đồng thời trả phí in bằng cấp giấy tờ giả cho các đối tượng làm giả, còn lại Văn sẽ hưởng lợi.
Đến cuối tháng 5 năm 2023, nhóm của Văn đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh phát hiện thông qua đơn tố giác của công dân trên địa bàn.
Liên quan tới vụ án làm lưu hành tiền giả được phát hiện vào tháng 12 năm 2022 tại thành phố Tuy Hòa.
Tỉnh Phú Yên. Mới đây, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với hai bị cáo là Trần Văn Duy và Nguyễn Ngọc Hiền về các tội làm giả, lưu hành tiền giả.
Theo cáo trạng, để có tiền tiêu xài, Duy đã dùng máy tính và các thiết bị in ấn để làm tiền giả. Sau đó Duy rủ thêm Hiền dùng tiền giả mua hàng có giá trị thấp để lấy tiền thừa là tiền thật.
Từ tháng 5 năm 2022 cho đến tháng 12 năm 2022, hai bị cáo trên đã đến các tỉnh Đồng Tháp, Khánh Hòa, Phú Yên.
Rồi dùng 18 tờ tiền giả mệnh giá 500.000 đồng mua hàng và nhận lại gần 6 triệu đồng tiền thừa là tiền thật.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Văn Duy 5 năm tù về tội làm lưu hành tiền giả, Nguyễn Ngọc Hiền 4 năm tù về tội lưu hành tiền giả.
Hội đồng xét xử cũng đã tuyên phạt bổ sung hai bị cáo tổng số tiền 25 triệu đồng.
Manh động cướp tài sản tại một tiệm vàng trên địa bàn phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dị An, tỉnh Bình Dương.
Vào sáng ngày 9 tháng 8, Nguyễn Đức Mừng đã bị công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương tạm giữ.
Cụ thể vào khoảng 8 giờ sáng ngày hôm nay, Mừng đến một tiệm vàng trên đường DT 743, phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dị An, giả vờ mua vàng.
Mứng yêu cầu chủ tiệm cho xem hai chiếc lắc vàng 18 carat có trọng lượng hơn 7 chỉ, có tổng trị giá khoảng 49 triệu đồng.
Mừng đã đeo vàng vào tay rồi bỏ chạy ra xe tẩu thoát.
Chủ tiệm đã chi hô và cùng với người dân đuổi theo khống chế được Mừng.
Giao cho cơ quan công an xử lý.
Mâu thuẫn trên mạng, hai đối tượng 15 và 16 tuổi đã lôi kéo rất nhiều thanh niên khác mang hung khí đi đánh nhau.
Công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng vừa tạm giữ hình sự một đối tượng và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ba đối tượng để điều tra xử lý về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó, Trương Tấn Bảo có mâu thuẫn trên mạng xã hội Facebook với Nguyễn Văn Cường nên đã rủ Phạm Quang Huy tìm đánh Cường.
Sau đó Huy rủ thêm một nhóm thanh thiếu niên đem theo nhiều hung khí để tìm đánh Cường.
Biết tin, Cường cũng rủ thêm một nhóm để đáp trả.
Hai nhóm này đánh nhau gây náo loạn, làm mất an ninh trật tự trên địa bàn, khiến một người dân bị thương.
Thưa quý vị, với vai trò nòng cốt, lực lượng công an xã một mặt làm tốt công tác tuyên truyền, vận động, giáo dục.
Đối tượng sử dụng ma túy trên địa bàn đi cai nghiện tại các cơ sở cai nghiện bắt buộc, mặt khác tăng cường quản lý giúp đỡ người sau cai nghiện.
Từ đó thì hướng đến việc giảm dần số người nghiện, số đối tượng sử dụng ma túy trên địa bàn, góp phần hạn chế phát sinh các loại tội phạm.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận tại xã Tiền Phong, một trong những xã nghèo của huyện biên giới Quế Phong của tỉnh Nghệ An.
Nhà có ba chị em, hai em trai còn rất trẻ, một sinh năm 1992, một sinh năm 1995, nhưng đều vướng vào ma túy.
Chỉ còn lại chị Vi Thị Hoài chăm sóc mẹ già.
Nắm tình hình, công an xã Tiền Phong nhiều lần xuống vận động đưa hai em của chị Hoài đi cai nghiện. Cũng khổ cho mẹ thôi. Có cái gì trong nhà, nhà em cũng ví dụ chỉ làm lúa được à, hai em cũng bán, có lúc không đủ cả lúa ăn. Cũng bình thường, cũng thương hai em. Sau này biết hai em về có làm thành.
Gia đình chị Hoài chỉ là một trong rất nhiều trường hợp có người nghiện ma túy tại xã Tiền Phong, khiến kinh tế gia đình càng thêm kiệt quệ.
Là xã nghèo của huyện biên giới Quế Phong, với tỷ lệ người nghiện cao, thực hiện đề án xã biên giới sạch ma túy của Công an tỉnh Nghệ An.
Song song với công tác đấu tranh mạnh với tội phạm ma túy.
Thời gian qua, nhờ làm tốt công tác tuyên truyền, vận động, Công an xã Tiền Phong đã đưa được 23 người nghiện ma túy đi cai nghiện.
Bắt buộc. Trong quá trình làm việc cũng được sự giúp đỡ của chính quyền và thôn bản, lực lượng công an xã cùng nhân dân cùng làm, cùng ăn, cùng ở.
Và quá trình làm việc thì thường xuyên tổ chức các buổi diễn đàn lắng nghe ý kiến của nhân dân.
Thì từ đó là nhân dân sẽ gần gũi với chúng ta và sẽ thường xuyên tố giác các vụ việc vi phạm.
Nói chung các em nghiện.
Đi hết rồi thì nói chung không có cái gì mất nữa cả.
Ban đêm mình ngủ yên ngủ, hắn cũng đi theo đường chó không sủa nữa.
Nên đỡ rất nhiều.
Toàn riêng gia đình chú và cả bản thì nói chung cũng cảm ơn các chú công an rất nhiều.
Cùng với đó, qua việc xây dựng mô hình quản lý, giáo dục, giúp đỡ người sau cai tại cộng đồng của Công an xã Tiền Phong.
Nhiều người sau khi cai nghiện thành công như anh Vi Văn Tiến trở về tái hòa nhập cộng đồng.
Đã được giúp đỡ, có công việc ổn định, yên tâm phát triển kinh tế, không tái nghiện.
Trước kiểu mình cứ đi theo gặp bạn bè cùng theo họ hút hít thì mình thử theo họ là dính vô đấy thì.
Mình đi cai về á, mình cũng thấy hai bố mẹ già quá rồi mình cũng muốn bỏ cho chú làm ăn.
Trước đây thì trên địa bàn xã Tiến Phong thì.
Số lượng người nghiện ma túy nhiều.
Và đặc biệt là kèm theo cái hệ lụy là các cái tệ nạn trộm cắp.
Rồi là đánh đập nhau thì vẫn còn xảy ra.
Trong cái thời gian gần đây thì lực lượng công an chính quy được bổ sung về xã Tiên Phong.
Thì đã làm tốt cái công tác là kiểm tra, rồi là lập hồ sơ, rồi là phân loại các cái người nghiện để mà ưu tiên đưa đi cai nghiện.
Tiếp đến là các cái đối tượng là nghi nghiện.
Tập trung vào để xây dựng hồ sơ rồi là vận động đi cai.
Đến nay thì tình hình an ninh trật tự trên địa bàn xã Tiên Phong cơ bản ổn định.
Làm tốt công tác cai nghiện, quản lý người nghiện sau cai.
Sẽ góp phần giảm cầu về ma túy, đảm bảo môi trường sạch ma túy ở từng bản làng.
Tiến tới xã sạch ma túy, huyện sạch ma túy.
Để người dân yên tâm lao động sản xuất, phát triển kinh.
Tế. Tiếp tục với.
Những tin tức an ninh trật tự.
Sau 2 ngày, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Ninh mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư phát triển nhà và xây dựng Tây Hồ.
Viết tắt là công ty Tây Hồ.
Chiều ngày 9 tháng 8, đại diện Viện Kiểm sát thực hành quyền công tố tại phiên tòa.
Đã luận tội các bị cáo và đề nghị mức án.
Đại diện Viện Kiểm sát khẳng định bị cáo Đặng Quang Tuấn.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Tây Hồ.
Đã câu kết với nhóm bị cáo đồng phạm ban hành các giá lô đất.
Tại khu đô thị mới Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Thấp hơn so với giá thị trường để bán cho các đối tác, gây thiệt hại cho cổ đông.
Và đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Tuấn từ 9 đến 10 năm tù về tội.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cũng tội danh trên, đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt.
Các bị cáo Tân Tú Hải, cựu tổng giám đốc công ty Tây Hồ từ 9 đến 10 năm tù.
Phan Việt Anh, cựu phó tổng giám đốc công ty Tây Hồ từ 6 đến 7 năm tù.
Chu Thị Ngọc Nga, cựu trưởng ban kiểm soát công ty Tây Hồ từ 13 đến 14 năm tù.
Và Nguyễn Tấn Hoàng, cựu trưởng phòng kinh doanh công ty Tây Hồ từ 4 đến 5 năm tù.
Về trách nhiệm dân sự, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên buộc tội các bị cáo.
Phải bồi thường cho công ty Tây Hồ tổng số tiền hơn 184 tỷ đồng.
Trong đó thì hơn 91 tỷ đồng là tài sản nhà nước, hơn 92 tỷ đồng của các cổ đông.
Mâu thuẫn trên mạng internet, hai đối tượng 15 và 16 tuổi đã lôi kéo nhiều thanh thiếu niên khác.
Mang hung khí đi đánh nhau.
Công an huyện Hòa Vang của thành phố Đà Nẵng vừa tạm giữ hình sự một đối tượng.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với ba đối tượng để điều tra xử lý về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trước đó, Trương Tấn Bảo có mâu thuẫn trên mạng xã hội Facebook với Nguyễn Văn Cường.
Nên rủ Phạm Quang Huy đi tìm đánh Cường.
Sau đó Huy rủ thêm một nhóm thanh thiếu niên đem theo nhiều hung khí để tìm đánh Cường.
Biết tin, Cường cũng đã rủ thêm một nhóm để đáp trả.
Hai nhóm đánh nhau gây náo loạn làm mất an ninh trật tự trên địa bàn khiến một người dân bị thương.
Trong ngày hôm nay, tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo các ngành chức năng huy động phương tiện máy móc.
Phối hợp với lực lượng quân đội, công ty cổ phần Tả Phời, Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam.
Khẩn trương khắc phục hậu quả sự cố vỡ cống thoát tràn hồ thải đuôi quặng, nhà máy tuyển đồng Tả Phời.
Một số đơn vị như nhà máy luyện đồng Lào Cai, mỏ tuyển đồng Sin Quyền.
Cũng đưa phương tiện, lực lượng sang khu vực xảy ra sự cố để hỗ trợ cho công tác khắc phục hậu quả.
Hiện nay, Ủy ban nhân dân xã Tả Phời đã huy động nhân dân và các lực lượng đến khu vực xảy ra ngập úng.
Để hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả của vụ sự cố cống thoát tràn hồ thải đuôi quặng.
Ngoài ra, đơn vị này đã thực hiện bố trí chỗ ở tạm thời, nước sinh hoạt và suất ăn nhanh cho nhân dân trong diện bị ảnh hưởng.
Theo thống kê có 46 hộ dân, trong đó có khoảng 30 hộ bị bùn đất tràn vào nhà.
Dòng nước cũng làm xói lở nghiêm trọng tuyến đường trục xã.
Đoạn gần khu vực cổng Ủy ban nhân dân xã đi thôn Phời Ba.
Trong sáng ngày 9 tháng 8, đoàn công tác của tỉnh Lào Cai đã xuống hiện trường động viên người dân và chỉ đạo khắc phục sự cố trên.
Đoàn công tác yêu cầu thành phố, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Lào Cai, Sở Công Thương tỉnh Lào Cai.
Phối hợp chặt chẽ với công ty cổ phần Đồng Tả Phời để giải quyết nhanh sự cố.
Khẩn trương sắp xếp các hộ dân cư nằm trong vùng nguy hiểm quanh nhà máy ra vùng an toàn.
Tám người thương vong, hai người mất tích, hàng trăm ngôi nhà hư hỏng.
Đó là con số thiệt hại do mưa lũ gây ra trên địa bàn tỉnh Lai Châu trong 4 ngày qua.
Trước tình hình trên, công an tỉnh Lai Châu đã huy động hơn 400 cán bộ chiến sĩ đến những nơi xảy ra sạt lở.
Phối hợp với các lực lượng chức năng tìm kiếm cứu nạn, kịp thời hỗ trợ bà con nhân dân khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại huyện Than Uyên.
Đau xót, đó là những gì gia đình người phụ nữ này đang phải gánh chịu.
Trận lũ quét xảy ra vào ngày 5 tháng 8 đã cướp đi tính mạng người cha của chị và toàn bộ tài sản gia đình.
Về đến nhà, nước ở nhà này cũng đầy lũ vào trong nhà này hết.
Xong là hai ông bà đang làm cái rãnh cho nó thoát.
Lúc đấy là nước nó vào ruộng hết rồi.
Xong bố là vượt được sang suối bên kia.
Xong bố lại soi đèn ra ám hiệu.
Cho mẹ bảo là đừng, mẹ không cho mẹ sang bên đấy ạ.
Xong bố ra hiệu được hai lần.
Xong đến lần thứ ba thì bố lại gọi bảo là không cho mẹ sang bên đấy.
Xong là lúc đấy là lũ cuốn bố luôn, chả có gì nữa.
Hiện hai nạn nhân vẫn còn mất tích.
Lực lượng chức năng vẫn nỗ lực tìm kiếm.
Tại bản Nậm Mở, xã Tà Mung, hơn 30 cán bộ chiến sĩ công an huyện Than Uyên.
Luôn thường trực hỗ trợ công tác khắc.
Phục hậu quả sau sạt lở.
Địa bàn xa trung tâm, máy móc khó tiếp cận.
Nên công tác tìm kiếm cứu nạn gặp rất nhiều khó khăn.
Hơn 30 cán bộ chiến sĩ tiến hành đến các xã Tà Mung và xã Khuê Non.
Thường trực từ ngày mùng 6 cho đến mùng 7, mùng 8 cho đến hôm nay.
Đã giúp được nhân dân khuân vác và di chuyển.
Tất cả đồ đạc tài sản ra khỏi nhà, những chỗ là nguy cơ sạt lở.
Công an huyện sẽ sẵn sàng cử tất cả lực lượng.
Luôn sẵn sàng trực trên xã và trên các địa bàn.
Để phối hợp cùng với chính quyền địa phương.
Ứng phó tìm kiếm cứu nạn giúp cho nhân dân.
Và cố gắng làm thế nào để tránh cái thiệt hại xấu nhất cho nhân dân.
Tại Lai Châu, tính đến thời điểm này, lũ quét, sạt lở đất.
Đã làm 4 người chết, 4 người bị thương và 2 người mất tích.
60 ngôi nhà, 5 trường học.
Bị ảnh hưởng hư hỏng, hàng trăm hecta lúa và hoa màu.
Bị ngập úng, vùi lấp, cuốn trôi.
Công trình thủy lợi, nước sinh hoạt bị hư hỏng cuốn trôi.
Điểm sạt lở, sụt lún trên các tuyến giao thông.
Cuốn trôi ba cầu treo dân sinh gây ách tắc trên các tuyến đường giao thông.
Ước tính thiệt hại trên 50 tỷ đồng.
Hiện tại, lực lượng chức năng vẫn tích cực hỗ trợ người dân.
Khắc phục, di chuyển tài sản và tìm kiếm người mất tích.
Góp phần giảm thiểu thiệt hại do thiên tai gây ra.